Kính thưa quý vị, sau khi ghi nhận 24 ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng.
Thì vào hôm qua, ngày 19 tháng 6, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản khẩn chỉ đạo kể từ 12 giờ ngày 20 tháng 6.
Tạm dừng các hoạt động nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, chỉ được bán mang đi và đặt hàng qua mạng.
Nghiêm cấm phục vụ tại chỗ.
Ghi nhận tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, ngay sau khi có quy định của thành phố.
Về việc nghiêm cấm bán hàng tại chỗ từ 12 giờ trưa nay, ngày 20 tháng 6, hầu hết các nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã đóng cửa hoặc giăng dây an toàn.
Giữ khoảng cách, những biển thông báo chỉ bán mang đi đã được dừng lại.
Trải qua các đợt dịch, người dân đã có kinh nghiệm và tự giác chấp hành nghiêm túc quy định.
Cũng vì tình hình dịch cho nên mọi người đều chấp hành, thì quán cũng chấp hành theo nghị định của chính phủ.
Cũng biết là sẽ gặp khó khăn là.
Nhà thì nhà thuê, nhưng mà mình bán cũng không được bao nhiêu, nhưng mà vì dịch bệnh.
Nên mình phải chấp hành quy định của chính phủ.
Cũng mong dịch cũng nhanh hết để cho quán đồ bán lại bình thường.
Theo yêu cầu của thành phố thì quán xá thì ngưng thì dân cũng tuân theo, chấp hành.
Còn thì khó là khó rồi chứ, thì chủ yếu là chống dịch là hàng đầu.
Sau một tháng không có ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng.
Các dịch vụ đã được hoạt động trở lại.
Thì ngày 19 tháng 6, Đà Nẵng ghi nhận 24 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, các lực lượng chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở cho các cơ sở ký cam kết về việc chấp hành quy định.
Công an phường Thọ Quang nòng cốt đã phối hợp các lực lượng như dân phố, dân phòng.
Và quy tắc Ủy ban phường triển khai đồng bộ các lực lượng xuống địa bàn.
Tuyên truyền vận động nhắc nhở các hộ kinh doanh chấp hành tốt.
Có quy định của Ủy ban thành phố.
Đồng thời cho các hộ cung cách không hoạt động kinh doanh tại chỗ.
Chỉ bán mang về.
Đa số là các hộ kinh doanh trên địa bàn phường.
Đến hiện giờ thì chấp hành tốt các quy định của thành phố.
Và báo cáo là tối hôm qua thì cũng đã có lực lượng 8394 của phường.
Cũng đã ra quân vận động nhắc nhở họ trước khi mà cái thực hiện cái tạm dừng hoạt động cơ sở kinh doanh.
Vào 12 giờ trưa ngày 20.
Đồng thời với việc ngừng các hoạt động kinh doanh ăn uống tại chỗ thì từ 12 giờ hôm nay, ngày 20 tháng 6.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã cho tạm dừng hoạt động tắm biển cho đến khi có thông báo mới để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.